Thưa quý vị, từ hôm nay ngày 19 tháng 7, hệ thống tàu cao tốc đường thủy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ được trưng dụng vào mục đích vận chuyển lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu từ các tỉnh thành miền Tây về thành phố.
Nhằm phục vụ nhu cầu người dân trong thời gian giãn cách xã hội với khoảng 100 tấn hàng hóa mỗi ngày.
Tàu cao tốc này có sức chứa gần 150 hành khách, nay đã được tháo dỡ toàn bộ ghế ngồi.
Các chức năng khác cũng được điều chỉnh cho phù hợp để sẵn sàng bảo đảm khả năng vận chuyển.
Khoảng 20 tấn hàng hóa nông sản.